Suất tăng cao cũng là những gánh nặng đối với các doanh nghiệp. Tuy nhiên, nếu như năm 2015 được xem là năm thành công lớn của chính phủ trong việc cùng các đối tác hoàn tất đàm phán các FTA thế hệ mới, thì năm 2016 được xem là năm bản lề ghi.